Bắt buộc phải không còn phương án nào khác là tôi phải bắt buộc phải nhảy lên đầu xe của xe ô tô tải để tránh ảnh hưởng đến tính mạng cũng như là sức khỏe của mình. Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ xuất hiện tình trạng một số thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Đáng chú ý, không ít trường hợp khi lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, các đối tượng không chấp hành mà lao thẳng xe vào tổ tuần tra, làm một số đồng chí bị thương.
Manh động hơn, sau khi vượt qua chốt kiểm tra, các đối tượng còn dùng gạch đá và các loại hung khí tấn công tổ tuần tra.
Là bọn cháu đi lượn quanh cái đường Việt Trì, đi từ đường Nguyễn Tất Thành đến đường Nguyễn Du, xong đi lên đường Nguyễn Phú.
Thì gặp tổ công tác chốt đang làm nhiệm vụ đấy thì bọn cháu định quay xe bỏ chạy thì có gặp mà hai chú cảnh sát giao thông đang đứng ở đằng sau.
Thì bọn cháu lúc đấy bọn cháu không biết làm gì, bọn cháu tông thẳng qua lực lượng tổ công tác. Lúc đi qua rồi xong rồi bọn cháu đến đường Nguyễn Tất Thành.
Thì lúc đấy anh bảo là đi kiếm vỏ chai bia lăng lại tổ công tác.
Cái tuyến quốc lộ 2 này thì là cái tuyến đường xe đầu kéo và xe kéo container hoạt động rất là nhiều.
Chính vì như thế mà những cái lái xe đó thì đều là những cái lái xe đều có nhiều năm hoạt động trong nghề lái xe rồi.
Họ rất manh động và họ dùng mọi cách để chống đối và lẩn tránh cái việc kiểm tra của lực lượng chức năng như là cảnh sát giao thông.
Cái việc không chấp hành khi anh em ra hiệu lệnh đấy là một trong những cái.
Cách để người ta trốn tránh cái việc kiểm tra. Hay là họ đi lẩn tránh vào những cái buổi trưa hay buổi tối khi mà lực lượng chức năng đang nghỉ.
Ăn cơm hay đang nghỉ ngơi thì họ cũng trốn tránh theo giờ giấc để người ta trốn tránh cái việc kiểm tra đấy.
Cơ quan cảnh sát điều tra các cấp trong lực lượng công an Phú Thọ đã khởi tố vụ án, khởi tố nhiều bị can liên quan đến hành vi gây rối trật tự công cộng.
Chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Trong đó hầu hết các đối tượng phạm tội độ tuổi còn rất trẻ.
Qua đây đã thể hiện.
Sự quyết liệt của lực lượng công an và các cơ quan thực thi pháp luật trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đồng thời là bài học cho các bậc phụ huynh và nhà trường trong việc giáo dục, quản lý con em mình.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, tuyệt đối không giao xe khi các em chưa đủ tuổi hoặc chưa có giấy phép lái xe theo quy định.
Tuyên truyền nhắc nhở để con em mình không tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tám đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng viễn thông, mạng internet với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Chiều ngày 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh.
Công an huyện Bắc Quang, công an thành phố Hà Giang đồng loạt tấn công bắt quả tăng, đồng thời triệu tập 8 đối tượng trú tại thành phố Hà Giang và huyện Bắc Quang.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình bắt giữ và khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ 13 điện thoại di động, 45 viên nén, 22 túi nhỏ.
Bên trong đựng nhiều tinh thể màu trắng, nhiều giấy vay tiền và sổ ghi nhiều chữ số cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán số lô số đề, hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Từ khoảng đầu năm 2023, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày, đến nay ước tính tổng số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Phùng Văn Hào, Chu Văn Hiếu cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Phạm Trọng Thể, trú tại tỉnh Bắc Giang để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh đã phát hiện nhiều tài liệu liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng trong một căn nhà thuộc khu phố Núi Tung, phường Suối Tre, thành phố Long Khánh, do những đối tượng trên cùng với Huỳnh Minh Thuận, trú tại tỉnh Đồng Nai đang ở.
Vật chứng thu giữ là 23 hồ sơ cho vay viết tay cùng với khoảng 2 tờ rơi quảng cáo cho vay, nhiều thẻ căn cước công dân và một số vật chứng liên quan.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã cho hơn 100 lượt người trên địa bàn một số huyện, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai và huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vay từ đầu năm 2023 đến nay với số tiền hơn 1 tỷ đồng, lãi suất khoảng 438% một năm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động Trần Thị Lệ Thu, 55 tuổi, trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do vốn không có việc làm nhưng muốn có tiền tiêu xài nên mua ma túy từ hai nam thanh niên chưa rõ lai lịch để bán lại.
Trong tháng 10 và tháng 12 năm 2022, Thu đã hai lần mua ma túy từ hai người này.
Thu thường giao dịch ma túy tại nhà và một bệnh viện ở quận Ngũ Hành Sơn.
Thủ đoạn của Thu rất tinh vi, sẽ nhận tiền qua tài khoản rồi dùng băng keo dán ma túy ở điểm hẹn, không bao giờ giao dịch trực tiếp.
Và ngay sau khi hoàn thành việc giao nhận ma túy.
Thu xóa tất cả lịch sử cuộc gọi.
Tổng số ma túy cơ quan công an phát hiện và thu giữ được từ nơi ở của Thu là 44 viên thuốc lắc và số ma túy đá có giá là 60 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Thị Lệ Thu 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong lúc đi đánh cá trên đập, chiếc thuyền lật úp khiến ba bố con bị đuối nước thương tâm.
Vụ việc vừa xảy ra tại xã Nam Thanh, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 11, anh Phạm Hoàng Trung, 40 tuổi, trú tại xã Nam Thanh, huyện Nam Đàn.
Dùng thuyền máy chở hai con nhỏ 6 tuổi và 4 tuổi di chuyển đi đánh cá trên đập Rào Băng.
Trong quá trình di chuyển đến giữa đập, chiếc thuyền máy do anh Trung điều khiển không may bị lật úp khiến ba bố con bị đuối nước.
Trước khi bị lật thuyền, anh Trung đã lái thuyền máy di chuyển trên đập nước và phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an, quân đội và chính quyền địa phương đã huy động hơn 30 người vào cuộc tìm kiếm cứu nạn.
Cho đến dạng sáng nay ngày 19 tháng 11, lực lượng chức năng đã tìm thấy tất cả thi thể ba bố con.